Tại các chốt, thành phần bao gồm công an thành phố, ban chỉ huy quân sự thành phố, bảo vệ dân phố ở các địa bàn, thực hiện nhiệm vụ cả ngày lẫn đêm.
Một số chốt trọng điểm được bố trí thêm đội ngũ y tế phối hợp với lực lượng chức năng.
Tham gia bốt kiểm soát cùng với lực lượng công an quân sự kiểm soát bà con đi lại trên địa bàn, đi qua để đo thân nhiệt.
Và đồng thời tuyên truyền cho bà con cách phòng chống bệnh virus corona.
Đồng thời là phát khẩu trang miễn phí nếu mà bà con chưa có.
Trong quá trình thực hiện thì cũng đã phát hiện ngăn chặn được 13 người xuất cảnh trái phép.
Định bỏ trốn để sang Trung Quốc lao động.
Và bắt giữ được 9 đối tượng nhập cảnh trái phép người Trung Quốc đẩy đuổi về.
Từ ngày 5 tháng 2 đến ngày 7 thì cũng đã tham mưu cho Ủy ban thành phố thành lập cái.
Chốt kiểm tra kiểm soát y tế tại km 15 thì đã đo thân nhiệt cho tất cả công dân là hơn 10.000 người ra vào thành phố.
Tại trạm kiểm soát liên hợp km 15, tất cả các phương tiện ra vào thành phố Móng Cái đều được yêu cầu dừng xe tại khu vực y tế để kiểm tra thân nhiệt.
Tại đây, các điều kiện cần thiết cho công tác kiểm soát người qua lại, tiến hành bố trí hai phòng đặt máy đo thân nhiệt từ xa.
Và hai phòng cách ly ban đầu đối với những người có biểu hiện nghi vấn.
Được, xong rồi.

Thời gian đầu mới triển khai này thì chúng tôi cũng phải phối hợp với lại cơ quan kiểm dịch y tế.
Hỗ trợ cho cơ quan kiểm dịch y tế trong cái việc kiểm tra, trong cái vấn đề mà phân làn về hướng dẫn các cái người qua lại.
Đi vào cái nơi đo cái thân nhiệt.
Thế thì về cơ bản thì người dân cái ý thức cũng.
Có cái tinh thần chấp hành tốt và phối hợp với lại cơ quan chức năng để thực hiện cái việc kiểm tra cái thân nhiệt khi mà qua trạm.
Tính cho đến thời điểm này thì cũng chưa phát hiện được cái người nào mà có cái biểu hiện là có cái lây nhiễm cái dịch bệnh corona mới.
Tuy nhiên, tại đây đã phát hiện 36 trường hợp người Trung Quốc mới nhập cảnh vào địa bàn cần được đưa vào diện cách ly.
Số người này với mong muốn được về nước, trạm kiểm soát đã bố trí phương tiện.
Đưa họ ra cửa khẩu quốc tế Móng Cái xuất cảnh.
Thưa quý vị, gần 2 tháng nay, hàng đêm trên khắp nẻo đường, ngõ phố, thôn xóm tại tỉnh Quảng Bình.
Người dân dễ dàng bắt gặp từng tốp kiểm tra liên ngành mang tên 141QB.
Gồm các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy, cảnh sát cơ động.
Trong lúc những người dân đang yên giấc thì họ lại chia thành các ca trực, hoạt động từ 19 giờ tối hôm trước đến rạng sáng ngày hôm sau.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn bình yên cho địa bàn.
Nhiều vụ vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, công cụ hỗ trợ và pháo nổ, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đón dừng, kiểm tra gần 3.000 trường hợp, phát hiện hàng trăm trường hợp vi phạm giao thông, gần 20 vụ việc, 18 đối tượng vi phạm pháp luật.
Đây là kết quả của lực lượng 141 QB sau gần 2 tháng đi vào hoạt động.
Là một trong những lực lượng phản ứng nhanh trong.
Công tác tuần tra kiểm soát giao thông thì phát hiện và xử lý các vi phạm về trật tự an toàn giao thông và trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng 411 này là xử lý là sẽ không có vùng cấm.
Khi mà triển khai các phương án của lực lượng 141 thì ban giám đốc duyệt phương án từng ngày và từng tuần.
Lực lượng triển khai là đảm bảo bí mật để khi lực lượng 141 hoạt động là thực sự có hiệu quả.
Không để những đối tượng.
Thanh niên càn quấy, những đối tượng côn đồ tham gia giao thông, có những hành vi phạm tội trên các tuyến đường giao thông.
Lực lượng 141 QB được trang bị đầy đủ các phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ để thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tấn công trấn áp các loại tội phạm trên các tuyến giao thông đường bộ và tất cả các ngày đêm trong tuần.
Kịp thời phát hiện, trấn áp, ngăn chặn xử lý nghiêm các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn toàn tỉnh.
Có thể thấy, quyết định thành lập 141 QB đã tạo được bước đột phá và thể hiện quyết tâm của địa phương trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Từ khi 141 ra đời thì hai cái vấn đề nổi cộm nhất, cái thứ nhất là an toàn, tệ nạn xã hội và trật tự, với là rượu bia thì giảm hẳn.
Riêng như tôi thì gọi là cũng đã xác định rồi là gọi là cái đó cái lợi ích của mình.
Thì gọi là cũng.
Từ giảm và từ bớt, từ không uống nữa thôi, khi đi xe thôi.
Quyết định thành lập tổ liên ngành 141 QB đã quy định khá rõ ràng và bổ sung theo hướng tăng thêm các lực lượng phối hợp với nhau trong công tác tuần tra kiểm soát.
Đây cũng là thông điệp mạnh mẽ của chính quyền, nhân dân Quảng Bình, thể hiện sự quyết liệt, không khoan nhượng với bất cứ loại tội phạm nào.
Công an tỉnh Quảng Bình chúng tôi tiếp tục triển khai các nhiệm vụ công tác trọng tâm.
Với một cái mục tiêu cao nhất là đảm bảo an ninh an toàn để bảo vệ thành công Đại hội Đảng các cấp, giữ vững an ninh quốc gia trên địa bàn tỉnh, đảm bảo cái trật tự an toàn xã hội.
Với một phương châm tiếp tục tấn công mạnh mẽ, quyết liệt, đẩy lùi tội phạm, đem lại sự bình yên cho nhân dân.
Các lực lượng tuần tra liên ngành 141 QB sẽ tiếp tục dựa chắc vào sự hỗ trợ.
Giúp đỡ của nhân dân, linh hoạt, nhạy bén hơn trong công tác tuần tra khép kín địa bàn.
Để thực hiện ngày càng tốt hơn, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, quyết tâm lập thêm nhiều chiến công mới.
Góp phần đem lại bình yên cho địa bàn, vì cuộc sống yên vui, hạnh phúc của nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp thứ 42 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tham dự phiên thảo luận và cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ.
Năm 2020 là năm rất có ý nghĩa đối với nước ta, là năm có nhiều sự kiện trọng đại.
Cũng là năm mà tất cả các cấp, các ngành, trong đó có Quốc hội, triển khai nhiều nhiệm vụ quan trọng, nặng nề.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về nhiều vấn đề quan trọng.
Như luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Việc chuẩn bị cho năm chủ tịch ipa hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, năm 2020, cùng với vai trò là Chủ tịch ASEAN, Việt Nam cũng giữ vai trò là Chủ tịch IPA.
Cơ chế liên nghị viện các nước Đông Nam Á của 10 nước ASEAN và 12 nước đối tác.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các cơ quan hữu quan chú trọng công tác thông tin tuyên truyền đầy đủ.
Nổi bật vai trò là nước chủ nhà của ipa hai nghìn.
Ngoài ra, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét quyết định việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã, cấp huyện.
Tại 6 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Ngay sau phát biểu khai mạc, trong phiên họp buổi sáng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến đối với dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính.
Nhận lời mời của đồng chí Thượng tướng Vi Lay La Kham Phong, Bí thư Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ An ninh Lào.
Ngày hôm nay, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã sang thăm và làm việc tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Chiều cùng ngày, tại thủ đô Viêng Chăn, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã chào xã giao đồng chí Thongloun Sisoulith.
Ủy viên Bộ Chính trị Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Thủ tướng Chính phủ Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tham gia các hoạt động của đoàn có đồng chí Nguyễn Bá Hùng, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Thủ tướng Thonglun Sisulit đánh giá cao chuyến thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Hoan nghênh kết quả hội đàm tốt đẹp giữa đoàn đại biểu cấp cao Bộ An ninh Lào và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Bày tỏ hài lòng về sự hợp tác có hiệu quả giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ An ninh Lào thời gian qua.
Nhất là trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự ở mỗi nước, đào tạo bồi dưỡng cán bộ cho Bộ An ninh Lào.
Mong muốn quan hệ hợp tác giữa lực lượng công an hai nước tiếp tục phát triển, ngày càng đi vào chiều sâu, phục vụ thiết thực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của mỗi nước.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng đến thăm và làm việc tại đất nước Lào tươi đẹp và giàu lòng mến khách trong những ngày đầu năm mới.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn đồng chí Thủ tướng đã dành thời gian tiếp đoàn cũng như đã quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Tạo điều kiện để Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào hợp tác chặt chẽ và có hiệu quả trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự của mỗi nước thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm đã chuyển lời chào trân trọng, lời chúc sức khỏe của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam đến đồng chí Thủ tướng và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước nước Lào cùng gia đình.
Báo cáo với đồng chí Thonglun Sisulit, Ủy viên Bộ Chính trị Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Thủ tướng Chính phủ Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào về kết quả hội đàm thành công giữa đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam và đoàn đại biểu cấp cao Bộ An ninh Lào.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, hai bên đã thống nhất phương hướng hợp tác trong thời gian tới với những nội dung chính như sau. Phối.

Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Bộ Công an Việt Nam sẽ làm hết sức mình, tiếp tục hợp tác toàn diện với lực lượng Công an Lào, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, góp phần củng cố vun đắp quan hệ hữu nghị đặc biệt, hợp tác toàn diện Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững vì lợi ích của nhân dân hai nước, góp phần duy trì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Trước đó, tại trụ sở Bộ An ninh Lào, ngay sau lễ đón chính thức, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, đã hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ An ninh Lào do đồng chí Thượng tướng Vi Lay La Khăm Phong, Bí thư Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ An ninh Lào làm trưởng đoàn.
Tại cuộc hội đàm giữa đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam với đoàn đại biểu cấp cao Bộ An ninh Lào, trong không khí đoàn kết, hữu nghị, thắm tình anh em, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Vi Lay Lạ Khăm Phong đã kiểm điểm đánh giá tình hình kết quả hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào trong năm 2019 và đề ra phương hướng hợp tác trong năm 2020.
Trong đó khẳng định, năm 2019, lực lượng công an hai nước đã phối hợp chặt chẽ, có hiệu quả trong đảm bảo an ninh, giữ gìn trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước, chia sẻ thông tin, phối hợp giữ vững an ninh, ổn định của hai nước, đảm bảo nguyên tắc không cho phép bất kỳ tổ chức cá nhân nào sử dụng lãnh thổ nước này phương hại đến an ninh ổn định của nước kia, ngăn chặn kịp thời mọi âm mưu phá hoại gây mất ổn định ở mỗi nước, tăng cường đấu tranh với các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người. Hai bên đã ký hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù nhân.
Kỳ họp lần thứ 42 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào tại Hà Nội tháng 1 năm 2020 là khung cơ sở pháp lý quan trọng trong công tác điều tra phòng chống tội phạm giữa hai nước. Hợp tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ tiếp tục được thúc đẩy, có bước chuyển biến tích cực.
Về hợp tác trong thời gian tới, hai bên khẳng định phối hợp thực hiện có hiệu quả thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng năm 2020 và thỏa thuận hợp tác giữa hai chính phủ tại kỳ họp lần thứ 42, tiếp tục duy trì tiếp xúc lãnh đạo các cấp giữa hai bộ, cùng nhau phối hợp xử lý vụ việc phát sinh nhanh chóng kịp thời, không để các thế lực thù địch, các loại tội phạm hoạt động gây phương hại đến an ninh trật tự hai nước.
Tăng cường trao đổi thông tin mà hai bên cùng quan tâm, nhất là tình hình thế giới và khu vực có tác động đến an ninh trật tự của Việt Nam, Lào.
Thông tin phục vụ cho công tác điều tra, xác minh, đấu tranh ngăn chặn các hoạt động thành lập nhà nước ly khai tự trị, hoạt động của các đối tượng khủng bố, tội phạm ma túy, truy nã, vấn đề nhập cảnh, cư trú, di cư trái phép.
Phối hợp phòng chống tác động các mối đe dọa của an ninh phi truyền thống ảnh hưởng đến sự hợp tác giữa hai nước.
Năm 2020, Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch Luân phiên ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020.
Lào tổ chức hội nghị cấp cao CLV, CLMV, ACMECS, Mekong Lan Thương lần thứ ba và hoàn thành vai trò điều phối quan hệ ASEAN-Mỹ.
Cả Lào và Việt Nam đang tích cực tổ chức thành công Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc, thực hiện có hiệu quả các điều ước, thỏa thuận quốc tế mà hai bên cùng là thành viên.
Xúc tiến đàm phán, tiến tới ký kết hiệp định về dẫn độ, tham vấn ủng hộ nhau tại các diễn đàn thế giới, khu vực trong bảo đảm an ninh, hòa bình, ổn định trong khu vực và thế giới, cũng như trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương hai bên triển khai thực hiện thỏa thuận của chính phủ hai nước ở khu vực biên giới nhằm đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng đường biên giới Việt Nam Lào hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Vi Lay Lạ Kham Phong đã ký kế hoạch triển khai hiệp định hợp tác giữa hai bộ năm 2020.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân huy chương cho 18 đồng chí cán bộ Bộ An ninh Lào vì đã có những đóng góp quan trọng vào việc củng cố và tăng cường quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm và nói chuyện với cán bộ nhân.
Đại sứ quán Việt Nam tại Lào.